Thưa quý vị, lễ thượng cờ tại quảng trường Ba Đình là một nghi lễ quốc gia.
Nghi lễ thiêng liêng này đã trở thành khoảnh khắc xúc động mà nhiều người dân thủ đô và du khách thường đón đợi mỗi ngày.
Đặc biệt trong những ngày lễ lớn của đất nước như ngày hôm nay giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4.
Ngay từ 6 giờ sáng, rất đông người dân đã có mặt tại quảng trường Ba Đình để đón đợi nghi lễ thượng cờ.
Một nghi lễ đầy trang trọng, trang nghiêm và gợi lên bao cảm xúc đặc biệt về tình yêu Tổ quốc.